Liên quan vụ cháy trung tâm thương mại số 44 Marivinska ở Warsaw, Ba Lan, nơi có hàng trăm quầy hàng của người Việt.
Nhà chức trách địa phương cho biết thành phố sẵn sàng hỗ trợ các tiểu thương.
Chính quyền thành phố cho biết liên tục cập nhật diễn biến về thiệt hại.
Trung tâm An ninh thành phố thường xuyên liên lạc với các cơ quan dịch vụ và sẵn sàng hỗ trợ.
Sau khi ổn định an ninh khu vực, từ ngày 13 tháng 5, chính quyền sẽ có họp bàn về các giải pháp thành phố có thể hỗ trợ cho các tiểu thương.
Hiện vẫn chưa xác định được nguyên nhân vụ cháy cũng như chưa có thông tin thiệt hại về người.
Ngoài lực lượng cứu hộ, các nhân viên chuyên ngành về hóa chất đã được điều động đến hiện trường để theo dõi bầu không khí sau hỏa hoạn.
Trước đó, Đại sứ quán Việt Nam tại Ba Lan cũng đã đăng số đường dây nóng về bảo hộ công dân để nắm bắt thông tin từ kiều bào.
Sẵn sàng hỗ trợ bà con làm việc với các cơ quan chức năng sở tại, ban quản lý trung tâm thương mại, lực lượng phòng cháy chữa cháy và phía bảo hiểm để giảm thiểu hậu quả của vụ cháy.
Tổng thống Nga Vladimir Putin vừa công bố một loạt đề cử nhân sự trong bộ máy an ninh của Nga trong nhiệm kỳ mới.
Trong đó, người từng giữ chức Bộ trưởng Quốc phòng trong 12 năm là ông Sergei Shoigu, bất ngờ bị thay thế bởi ông Andrei Belousov, một nhân vật dân sự.
Ông Belousov, 65 tuổi, là một nhà kinh tế, từng giữ chức phó thủ tướng Nga.
Động thái của ông Putin khi bất ngờ thay thế Bộ trưởng Quốc phòng được đánh giá là nhằm trang bị cho Nga thích ứng tốt hơn với cuộc xung đột đang diễn ra tại Ukraine.
Người phát ngôn Điện Kremlin cũng ca ngợi ông Andrei Belousov lãnh đạo khá thành công Bộ Phát triển Kinh tế Nga.
Chính phủ Nga cũng cho rằng Bộ Quốc phòng nên hoàn toàn cởi mở với sự đổi mới, giới thiệu các ý tưởng tiên tiến và thiết lập các điều kiện để cạnh tranh kinh tế.
Ông Sergei Shoigu sau khi rời ghế Bộ trưởng Quốc phòng được đề cử làm thư ký Hội đồng An ninh Liên bang thay cho ông Nikolai Patrushev.
Bộ Ngoại giao Ai Cập cho hay nước này sẽ chính thức tham gia vụ kiện Israel do Nam Phi đệ trình tại Tòa án Công lý Quốc tế ICJ.
Cáo buộc Israel vi phạm nghĩa vụ theo Công ước chống diệt chủng năm 1948 liên quan đến người Palestine ở dải Gaza.
Thông báo được đưa ra trong bối cảnh quân đội Israel tiếp tục chiến dịch quân sự dọc biên giới Ai Cập-Gaza.
Một động thái mà Cairo cảnh báo có thể gây nguy hiểm cho hiệp ước hòa bình giữa hai nước.
Tuyên bố của Bộ Ngoại giao Ai Cập nêu rõ, động thái của Cairo xuất phát từ mức độ nghiêm trọng và quy mô ngày càng gia tăng của các cuộc tấn công của Israel.
Nhằm vào thường dân Palestine ở dải Gaza, cũng như việc tiếp tục thực hiện các hoạt động có hệ thống chống người dân Palestine.
Bao gồm nhắm mục tiêu trực tiếp vào dân thường và phá hủy cơ sở hạ tầng ở dải Gaza, đẩy người Palestine vào tình cảnh phải chạy trốn.
Tuyên bố cũng kêu gọi cộng đồng quốc tế thúc đẩy lệnh ngừng bắn ở Gaza và chấm dứt hoạt động quân sự ở Rafah.
Ngoài ra, phía Ai Cập cho hay sẽ không mở cửa biên giới để tiếp nhận số lượng lớn người dân Gaza đang tìm cách tháo chạy khỏi cuộc giao tranh.
Nước này hiện đã đóng cửa giao lộ Rafah nhằm phản đối hoạt động của quân đội Israel.
Trước đó, hồi tháng 1, Nam Phi đã khởi kiện Israel lên Tòa án Công lý Quốc tế, cáo buộc nước này phạm tội diệt chủng đối với người dân Palestine ở Gaza.
Đến tháng 3, Nam Phi tiếp tục đề nghị ICJ ban hành lệnh khẩn cấp với Israel nhằm chấm dứt nạn đói lan rộng ở Gaza.
Ngoài Ai Cập, Thổ Nhĩ Kỳ và Colombia cũng sẽ chính thức yêu cầu tham gia vụ kiện nhằm vào Israel.
Theo kế hoạch, giai đoạn 4 của cuộc tổng tuyển cử Ấn Độ sẽ diễn ra trong ngày hôm nay theo giờ địa phương.
Công tác chuẩn bị đã được hoàn tất một ngày trước đó dưới sự tăng cường an ninh nghiêm ngặt của lực lượng chức năng.
Theo đó, các quan chức bầu cử đã tiến hành tiếp nhận máy móc, trang thiết bị và các tài liệu liên quan từ các trung tâm phân phối trên toàn quốc.
Việc tiếp nhận được thực hiện dưới sự giám sát nghiêm ngặt của lực lượng an ninh.
Trong khi đó, các lực lượng cảnh sát vũ trang quốc gia cũng đã được triển khai để phối hợp cùng các lực lượng thực thi pháp luật.
Các địa phương nhằm đảm bảo an toàn cho tất cả các điểm bỏ phiếu.
Theo kế hoạch, tổng tuyển cử của Ấn Độ sẽ được tiến hành theo 7 giai đoạn.
Giai đoạn 4 diễn ra trong ngày hôm nay và kết quả cuối cùng dự kiến sẽ được công bố vào ngày 4 tháng 6 tới.
Trong một diễn biến cùng ngày, hai bệnh viện ở thủ đô New Delhi đã nhận được thư điện tử với nội dung đe dọa đánh bom.
Hiện cảnh sát thủ đô đang tiến hành điều tra. Vụ việc xảy ra vài ngày sau khi gần 100 trường học ở nội vùng thủ đô Delhi.
Cũng nhận được thư điện tử đe dọa đánh bom, buộc ban giám hiệu các trường phải sơ tán học sinh về nhà.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác liên quan đến khí hậu và thiên tai.
Đến nay, mưa lớn kéo theo lũ lụt tại bang Rio Grande do Sul ở miền nam Brazil đã khiến 143 người thiệt mạng và 125 người mất tích.
Trong khi hơn nửa triệu người phải sơ tán.
Chính phủ Brazil vừa thông báo chi khẩn cấp 12,1 tỷ real, tương đương 2,34 tỷ đô la Mỹ để xử lý khủng hoảng do đợt lũ lụt tồi tệ nhất trong nhiều năm qua.
Khoản chi khẩn cấp mới của chính phủ sẽ nâng tổng số tiền ngân sách dành cho bang Rio Grande do Sul lên hơn 60 tỷ real.
Dự báo mưa lớn tiếp diễn sẽ khiến mực nước các sông vốn đã bằng mặt.
Hoặc tràn bờ tiếp tục dâng lên. Bang Rio Grande do Sul nằm ở điểm tiếp giáp về mặt địa lý giữa các khu vực khí quyển nhiệt đới và khí quyển vùng cực.
Dẫn tới kiểu thời tiết với những đợt mưa dữ dội hay hạn hán.
Các nhà khoa học địa phương tin rằng tình trạng này sẽ ngày càng gia tăng do ảnh hưởng của biến đổi khí hậu.
Giới chức Trung Quốc cho biết nước này đang xây dựng hệ thống quản lý rủi ro thảm họa liên quan đến khí tượng dựa trên các cảnh báo sớm.
Theo Trung tâm Thời tiết Quốc gia Trung Quốc, hiện tượng ấm lên toàn cầu đã làm gia tăng tần suất các thảm họa cực đoan liên quan đến khí tượng.
Trung Quốc đã phát triển các công nghệ giám sát và đánh giá rủi ro theo thời gian thực đối với những thiên tai như bão, mưa lớn, hạn hán, nhiệt độ quá cao hoặc quá thấp. These floods were simultaneously accompanied by record heat waves in other parts of the country. The National Meteorological Center
Thời gian tới, nước này sẽ tiếp tục nâng cao năng lực truy vết và phân tích các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Nghiên cứu sâu hơn về cơ chế gây ra thiên tai và củng cố năng lực ngăn chặn rủi ro thiên tai.
Bên cạnh đó, Trung Quốc sẽ tăng cường nỗ lực phát triển các dịch vụ khí tượng cho nhiều lĩnh vực như nông nghiệp, vận tải, cung cấp năng lượng, y tế và du lịch. This heat wave lasted 2 weeks in June, prompting authorities to issue weather-related warnings to the public. Scientists hold global warming as the main driver of these extreme weather phenomena.
Cơ quan khảo sát địa chất Mỹ cho biết sáng ngày 12 tháng 5 theo giờ địa phương.
Một trận động đất độ lớn 6,4 đã xảy ra gần bờ biển Chiapas, gần biên giới giữa Mexico và Guatemala.
Trận động đất có độ sâu chấn tiêu 75 km.
Quan bảo vệ dân sự quốc gia Mexico cho biết đang giám sát tình hình.
Chưa có thông tin ban đầu về thiệt hại do động đất gây ra.
Tại Guatemala, người dân ở thủ đô Guatemala City cũng cảm nhận được rung chấn từ trận động đất này.
Cơ quan quản lý thảm họa cho biết ghi nhận một số hư hại về cơ sở vật chất.
Ở khu vực Quetzaltenango và San Marcos gần biên giới với Mexico.
Trong đó có vụ lở đất khiến một đoạn đường bị phong tỏa.
Cơ quan cảnh báo sóng thần Mỹ và Hải quân Mexico cho biết không có nguy cơ xảy ra sóng thần sau trận động đất này.
Thưa quý vị, tại Kenya, chi phí khám chữa bệnh khá đắt đỏ.
Nhiều người nghèo không có cách nào để được bác sĩ khám hoặc đi viện chữa bệnh.
Và để giải quyết vấn đề này, một công ty khởi nghiệp đã tạo ra một ứng dụng điện thoại.
Cho phép người dùng thanh toán các dịch vụ y tế bằng cách bán dữ liệu cá nhân của mình.
Điều đặc biệt là những dữ liệu này được mã hóa thông qua công nghệ blockchain, giúp bảo vệ danh tính của bệnh nhân.
Hiện ứng dụng này đang được sử dụng khá phổ biến ở Kenya.
Giúp nhiều bệnh nhân giảm bớt được gánh nặng về chi phí y tế.
Và đây cũng là nội dung cuối cùng trong bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Chị Belinda Adhiambo sống ở khu dân cư nghèo ngay tại trung tâm thủ đô Nairobi.
Ở đây, trả tiền cho một lần khám bệnh có thể đồng nghĩa với việc phải bỏ một bữa ăn.
Tuy nhiên, việc bị cụt một chân trong một tai nạn hồi 3 tuổi.
Khiến chị phải chịu đựng các cơn đau mỗi khi thời tiết thay đổi và phải thăm khám thường xuyên.
Công ty khởi nghiệp Snack Health tuyên bố rằng họ đã tìm ra cách giúp nhiều người được chăm sóc y tế chất lượng.
Mà không phải trả bằng tiền mặt.
Khi Adhiambo cần khám chữa bệnh, chị tìm bác sĩ thông qua ứng dụng Snack.
Dữ liệu y tế cá nhân của chị được Snack bán cho các công ty dược phẩm hoặc công ty sản xuất sản phẩm sức khỏe.
Điều đó có nghĩa là chị không phải trả tiền khám chữa bệnh.
Dữ liệu chị cung cấp cho công ty Snack.
Được đổi lại bằng đồng tiền ảo mà Snack gọi là đồng tiền Hippocrates, giúp chị có thể dùng để trả cho bác sĩ.
Hầu hết các loại bảo hiểm đều không chi trả cho những người khuyết tật như chúng tôi.
Vì vậy tôi đã thử sử dụng ứng dụng này.
Lần đầu tiên là khi tôi gặp một cơn đau và phát hiện ra ứng dụng này có thể kết nối và đặt một cuộc hẹn với bác sĩ.
Nó cũng đỡ cho chúng tôi được một khoản tiền khám bệnh.
Tôi đã sử dụng ứng dụng này được khoảng 2 năm và nó thực sự đã thay đổi cách tôi hành nghề.
Giờ đây tôi có thể nạp thông tin về những khoảng thời gian rảnh của mình vào ứng dụng.
Bệnh nhân có thể biết thời gian để đặt khám.
Bệnh nhân không phải chờ đợi quá lâu và giờ tôi cũng có thể kiếm tiền thông qua ứng dụng.
Các bác sĩ tham gia ứng dụng được nhận 1/3 số tiền mà công ty Snack thu được từ việc bán dữ liệu của bệnh nhân mà họ điều trị.
Ngay cả với các bệnh nhân có khả năng trả tiền khám chữa bệnh, nhưng cũng đồng ý bán dữ liệu sức khỏe cá nhân cho Snack.
Họ cũng sẽ nhận được 1/3 số tiền mà Snack thu được từ việc bán dữ liệu cá nhân của họ.
Khi bệnh nhân đăng nhập vào nền tảng của chúng tôi, họ có hai lựa chọn.
Một là tham gia chương trình kiếm tiền của chúng tôi bằng cách chia sẻ dữ liệu y tế ẩn danh.
Hai là thanh toán bằng tiền của họ và tiến hành đăng ký tư vấn.
Nếu họ tham gia kiếm tiền, họ sẽ tiết kiệm được ít nhất 1 phần 3 số tiền thăm khám bằng cách bán dữ liệu cho chúng tôi.
Theo Snack, quyền của bệnh nhân được bảo vệ vì công ty là đơn vị xử lý.
Dữ liệu được chứng nhận tuân thủ các giao thức do Văn phòng Ủy viên Bảo vệ dữ liệu đặt ra.
Mọi thông tin cá nhân của bệnh nhân đều được ẩn danh nên việc tiết lộ thông tin sức khỏe không ảnh hưởng đến họ.
Thông tin của bệnh nhân được ẩn danh, có nghĩa là cuộc gặp chỉ diễn ra giữa bác sĩ và bệnh nhân.
Chúng tôi không thể theo dõi được là bệnh nhân cụ thể nào đã được chẩn đoán mắc bệnh gì.
Thuật toán chỉ chọn ra thông tin mà chúng tôi đang nghiên cứu.
Giả sử, một khách hàng có thể tìm kiếm thông tin về bệnh sốt rét tại một khu vực ở Kenya.
Thì dữ liệu của SNAC có thể hiển thị tất cả những phân tích này.
Khi còn làm bác sĩ, chúng tôi đã chứng kiến tình trạng bệnh nhân gặp khó khăn trong việc đáp ứng nhu cầu thanh toán chi phí y tế.
Vì vậy, tôi nghĩ Snack Health đã giải quyết được vấn đề này qua việc sử dụng dữ liệu y tế của người dùng.
Và bán cho một bên thứ ba rồi trả tiền cho họ.
Tất nhiên, có những tranh cãi về dữ liệu sức khỏe.
Nhưng Snack đảm bảo rằng danh tính của người dùng sẽ được bảo mật thông qua sử dụng công nghệ mã hóa blockchain.
Với cách thức hoạt động như vậy, công ty Snack thu hút được ngày càng nhiều người tham gia ứng dụng.
Theo Snack, cho đến nay, hơn 300 bác sĩ và 4.000 bệnh nhân đã tham gia sử dụng ứng dụng này.